Những ai mà quá gầy trước khi mang thai thì sẽ cần ăn tăng lên nhiều hơn so với cái chung.
Còn ai đã quá mập hoặc là hơi mập trước khi mang thai thì rõ ràng là chúng ta không cần tăng.